Nhân kỷ niệm 128 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, hướng tới kỷ niệm 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc, ngày 11 tháng 6 năm 1948, ngày 11 tháng 6 năm 2000.
Chiều qua ngày 20 tháng 5, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng đoàn công tác đã đến thăm và làm việc với Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh tại khu du tích Chủ tịch Hồ Chí Minh Đá Chông, Ba Vì, Hà Nội.
Tại buổi làm việc biểu dương những kết quả Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đạt được trong những năm qua, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh nhấn mạnh, giữ gìn bảo vệ thi hài của Chủ tịch Hồ Chí Minh là một nhiệm vụ rất cao cả và vinh quang.
Đây cũng là một nhiệm vụ quan trọng trong việc toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Phó Chủ tịch nước đề nghị các cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh thời gian tới cần làm tốt hơn nữa nhiệm vụ.
phó chủ tịch nước đề nghị các cán bộ chiến sĩ bộ tư lệnh bảo vệ lăng chủ tịch hồ chí minh thời gian tới cần làm tốt hơn nữa nhiệm vụ